Theo kết quả điều tra ban đầu, ngày 13 tháng 4, Công an huyện An Dương nhận được trình báo của người thân về việc cháu Nguyễn Thủy Dê, 15 tuổi, ở thôn Ngô Hùng, xã An Hồng bị mất tích.
Qua điều tra, công an huyện An Dương xác định ngày 12 tháng 4, Dê đi chơi cùng Lê Văn Toàn 15 tuổi tại thôn Lê Sáng.
Ngày 19 tháng 4, công an đã triệu tập Toàn đến làm việc.
Tại cơ quan công an, Tê khai nhận ngày 12 tháng 4, tại nhà Toàn đã xảy ra tranh cãi với Dê, khiến Toàn bực tức đánh Dê ngất.
Sau đó, xiết cổ và kéo nạn nhân ra khu vườn trôn.
Giám đốc Công an thành phố Hải Phòng đã chỉ đạo các đơn vị chức năng phối hợp với Công an huyện An Dương điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Được biết, Lê Văn Toàn có hoàn cảnh khá éo le khi được sinh ra trong trại giam vì bố mẹ đều vướng vòng lao lý.
Bố mẹ Toàn không đăng ký kết hôn.
Đáng chú ý, thời điểm xảy ra vụ án, Toàn đang là học sinh lớp 9 và sống với bà ngoại.
Luật sư Nguyễn Văn Nam, đoàn luật sư thành phố Hà Nội nhận định.
Nghi phạm Toàn đã thực hiện hành vi có tính chất man rợ, côn đồ, liều lĩnh chỉ vì nguyên cớ nhỏ nhặt xảy ra xích mích, mâu thuẫn mà tước đi tính mạng của nạn nhân.
Để che giấu hành vi phạm tội của mình, nghi phạm đã kéo nạn nhân ra vườn chuối để chôn, giấu xác nạn nhân.
Để lại hậu quả đặc biệt nghiêm trọng, tổn thương sâu sắc cho gia đình, xã hội, gây hoang mang dư luận, ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự tại địa phương.
Theo đó, mặc dù Toàn chưa đủ 18 tuổi, nhưng với hành vi phạm tội đặc biệt nghiêm trọng của mình đối với nạn nhân.
Căn cứ quy định tại khoản 2 điều 12, điều 123 Bộ luật Hình sự 2015 sửa đổi, bổ sung năm 2017.
Đối tượng Lê Văn Toàn sẽ bị cơ quan cảnh sát điều tra có thẩm quyền khởi tố về tội danh giết người.
Với các tình tiết định khung như giết người dưới 16 tuổi, giết người có tính chất côn đồ được quy định tại điểm BCN khoảng 1 điều 123 Bộ luật hình sự.
Có khung hình phạt cao nhất từ 12 đến 20 năm tù.
Tù chung thân hoặc tử hình. Tuy nhiên, sau khi thực hiện hành vi phạm tội, Lê Văn Toàn mới 15 tuổi, chưa đủ tuổi thành niên.
Trong khi đó, theo quy định tại Điều 39, Điều 40, khoản 5 Điều 91, Bộ Luật Hình sự quy định không áp dụng hình phạt tù chung thân hoặc tử hình đối với người dưới 18 tuổi phạm tội.
Như vậy, căn cứ quy định tại khoản 2, điều 101 Bộ Luật Hình sự, hình phạt cao nhất mà Lê Văn Toản phải đối mặt là tù có thời hạn.
Cụ thể, điều luật quy định, đối với người từ đủ 14 tuổi.
Đến dưới 16 tuổi khi phạm tội, nếu đủ luật được áp dụng quy định hình phạt tù chung thân hoặc tử hình.
Thì mức phạt cao nhất được áp dụng không quá 12 năm tù.
Nếu là tù có thời hạn thì mức phạt cao nhất được áp dụng không quá 1/2 mức phạt tù mà điều luật quy định.
Do đó, theo các quy định nêu trên, khi bị khởi tố, điều tra, truy tố và xét xử về tội danh giết người.
Mức hình phạt cao nhất mà Lê Văn Toản có thể phải đối mặt là 12 năm tù.
Qua sự việc cho thấy, có tình trạng học sinh thiếu và yếu về các kỹ năng.
Kiến thức về tình dục, giới tính, đồng thời đặt ra hồi chuông cảnh tỉnh đối với tình trạng phạm tội trong lứa tuổi học sinh.
Đánh giá về vụ án, tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường.
Trưởng văn phòng luật sư chính pháp đoàn luật sư thành phố Hà Nội bày tỏ quan điểm.
Đây là vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng, có dấu hiệu tội phạm nên cơ quan điều tra sẽ khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can với nghi phạm để xem xét làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Với kết quả xác định nạn nhân bị sát hại thì việc làm rõ ý chí gây án.
Diễn biến hành vi và độ tuổi của nghi phạm là những vấn đề quan trọng.
Để cơ quan công an tiến hành các bước tố tụng. Theo quy định của pháp luật thì người từ 14 tuổi trở lên.
Phải chịu trách nhiệm hình sự với một số tội rất nghiêm trọng, tội đặc biệt nghiêm trọng do cố ý.
Trong đó có tội giết người.
Theo thông tin từ phía cơ quan điều tra, nghi phạm học lớp 9, đã 14 tuổi nên đủ tuổi chịu trách nhiệm hình sự về tội giết người.
Trường hợp kết quả điều tra xác minh cho thấy đối tượng nhận thức được hành vi của mình là nguy hiểm.
Có thể tước đoạt tính mạng của nạn nhân nhưng vẫn cố ý thực hiện, mong muốn hoặc bỏ mặc hậu quả nạn nhân có thể bị tử vong.
Thì có thể căn cứ để xử lý đối tượng này về tội giết người theo quy định tại Điều 123 Bộ Luật Hình sự.
Về hình phạt, trường hợp người phạm tội giết người là người từ 14 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Thì theo quy định pháp luật Việt Nam hiện nay sẽ không áp dụng hình phạt tử hình.
Tù trung thân mà chỉ áp dụng hình phạt tù có thời hạn và mức hình phạt tù có thời hạn không quá 12 năm tù.
Cũng theo ông Cường, thực tiễn xã hội hiện nay, nhiều em học sinh lớp 8, lớp 9 đã tương đối phát triển về thể chất và phát sinh tình cảm yêu đương.
Ở độ tuổi này, các em ít tiếp xúc với cha mẹ hơn và dễ bị rụ rỗ, lôi kéo vào các thói hư tật xấu.
Thêm vào đó, ở độ tuổi chưa thành niên thì các em đang trong quá trình hình thành nhân cách.
Nhận thức chưa đầy đủ về xã hội và cuộc sống, dễ bị kích động, thiếu kỹ năng sống.
Nên dễ mắc sai lầm và có thể thực hiện hành vi nguy hiểm cho xã hội.
Bởi vậy, những vụ việc như thế này sẽ là bài học lớn trong công tác quản lý, giáo dục con cái.
Đặc biệt là các con ở độ tuổi dậy thì và những đứa trẻ sống trong môi trường đặc biệt như thiếu cha, thiếu mẹ.
Không sống cùng cha mẹ, hoặc những đứa trẻ sống trong gia đình bất hòa, thường xuyên chứng kiến cảnh bạo lực.
Cha mẹ cũng cần sát sao hơn đối với con cái, kiểm soát chặt chẽ hơn các mối quan hệ tình cảm thiếu lành mạnh.
Có thể dẫn đến việc các con bị bạo hành xâm hại.
Nhà trường cũng cần tăng cường các công tác giáo dục đạo đức, giáo dục kỹ năng sống cho học sinh.
Để các em có lối sống lành mạnh, có nhận thức ngày càng đầy đủ, đúng đắn về xã hội và cuộc sống.
Để các em từng bước làm chủ cảm xúc, làm chủ bản thân, có những suy nghĩ, hành động đúng đắn phù hợp với pháp luật cũng như đạo đức xã hội.